Giờ qua. Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tuyên phạt các bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank.
Bank chi nhánh Tây Đô. Bị cáo Nguyễn Minh Chuyển, cựu giám đốc Vietcombank Tây Đô giữ vai trò chủ chốt trong vụ án, gây thất thoát cho ngân hàng hơn 278 tỷ đồng, bị tuyên phạt 16 năm tù.
Trần Anh Huy 10 năm tù, ba bị cáo từ 2 năm 5 tháng tù đến 5 năm tù giam, 10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt các mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên án tù chung thân đối với Trương Vui, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất, Xuất nhập khẩu Lâm sản và Hàng tiểu thủ công nghiệp UPSIM về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba đồng phạm còn lại bị hội đồng xét xử tuyên từ 3 năm đến 10 năm tù.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Thế Anh Hào, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Hào là đối tượng đã cung cấp hai khẩu súng bắn đạn bi tự chế cho Dương Thanh Sang và Châu Tuấn Kiệt để giải quyết mâu thuẫn.
Trong vụ dùng súng bắn chết người tại Đồng Nai hôm 27 tháng 6.
Như vậy đến thời điểm này, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 12 đối tượng có liên quan, thu giữ 3 khẩu súng tự chế và nhiều hung khí gây án khác.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Hai nhóm thanh thiếu niên ở thành phố Đà Nẵng đã hẹn nhau giải quyết.
Phạm Văn Hưng dùng dao bấm mang theo đâm liên tiếp vào nhóm người khiến một người tử vong tại chỗ và một người bị thương tích 2%.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Phạm Văn Hưng, 17 tuổi.
Trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, tuyên phạt 15 năm tù về tội giết người.
Bão Chaba, cơn bão số 1 đã đổ bộ vào tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Tuy nhiên, các bộ ngành địa phương cần tuyệt đối không chủ quan với gió mạnh và mưa lớn do hoàn lưu bão số 1 tại các tỉnh ven biển và miền núi phía Bắc.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhằm ứng phó trước các tình huống do bão số 1 có thể gây ra.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu kiểm soát chặt chẽ tàu bè trên các đảo, khu vực ven biển, cửa sông, rà soát.
Sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để sẵn sàng vận hành điều tiết và xử lý các tình huống.
Thưa quý vị và các bạn, tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu là một trong những tuyến đường huyết mạch hướng Tây Nam vào thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, nơi đây thì luôn trở thành điểm nóng về mật độ giao thông của thủ đô trong những khung giờ cao điểm cả sáng và cả chiều.
Tuy nhiên, ngoài vấn đề về giao thông thì có một bất cập nữa xảy ra tại đây, đó chính là vấn đề quy hoạch của các dự án nhà ở dọc tuyến đường này.
Như là nhiều dự án thì không bố trí cây xanh hoặc là thiếu diện tích cây xanh chỉ đạt khoảng 10%.
Mật độ dự án nhà ở ở đây thì quá dày đặc.
Và để xảy ra tình trạng trên thì thanh tra Bộ Xây dựng đã chỉ rõ nguyên nhân là do nhiều cấp ở Hà Nội tùy tiện điều chỉnh quy hoạch khiến tuyến đường Lê Văn Lương Tố Hữu bị băm nát.
Vâng, vấn đề này thì cũng là chủ đề chính trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay và nhận được nhiều ý kiến chia sẻ của người dân.
Việc băm nát quy hoạch, nhồi cư dân tại trục đường Lê Văn Lương, Tố Hữu được công bố tại kết luận thanh tra mới đây đã gây bức xúc trong dư luận cũng như trên không gian mạng.
Thay vào đó lại bị nhồi nhét các trung cư cao tầng. Vậy các quy hoạch này được thực hiện như thế nào cũng cần thanh tra làm rõ.
Việc điều chỉnh sai quy định dẫn đến tình trạng tăng dân số.
Chỉ tiêu quy hoạch không đảm bảo đối với từng dự án, từng ô quy hoạch, từng khu quy hoạch và đô thị, thiếu đất giáo dục, trường học, thiếu diện tích cây xanh, các công trình phục vụ không đảm bảo bán kính phục vụ.
Làm ơn có trách nhiệm với cộng đồng trong việc quản lý quy hoạch, thay vì để sự đã rồi thì còn ý nghĩa gì nữa.
Nhiều cư dân mạng nêu quan điểm, những sai phạm trên có thể phát hiện ngay khi các dự án còn đang trong giai đoạn thiết kế và trình phê duyệt.
Tại sao không ai phát hiện sớm?
Để giờ nhà cũng đã xây xong, có chỉ ra sai phạm thì cũng còn ích gì. Có chăng thì lại quy trách nhiệm một số cá nhân rồi rút kinh nghiệm là xong.
Cuối cùng, người chịu khổ chính là người dân.
Xử lý người vi phạm mà công trình còn nguyên vẹn thì chủ đầu tư sẽ nhận luật.
Điều đó sẽ dẫn đến tình trạng người trước làm được thì người sau sẽ học theo.
Dự án hoàn thành đi vào sử dụng rồi là xong chuyện, rút kinh nghiệm là xong.
Tuyến đường chỉ 2 cây số mà mọc lên hàng chục.
Trung cư cao tầng, đường đi lại luôn tắc nghẽn bất kể khung giờ.
Điều đó đã chứng minh những bất cập trong quy hoạch đô thị tại tuyến đường này.
Điều chỉnh quy hoạch còn gây ảnh hưởng lớn hơn vi phạm trật tự xây dựng, nhưng lại ít bị đụng đến.
Nếu không có lợi ích thì chắc chắn không ai làm, do đó cần phải hình sự hóa để xử lý tận gốc.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng đơn vị thanh tra mới chỉ nêu trách nhiệm chung chung và cần làm rõ trách nhiệm của từng cá nhân, cơ quan để.
Phạm, yếu kém trong công tác quy hoạch.
Bên cạnh đó, cư dân mạng nhận thấy cơ quan thanh tra cần mở rộng thêm các khu vực khác trên địa bàn thành phố để làm rõ thêm các bất cập trong quản lý quy hoạch xây dựng.
Kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, chuyên gia kiến trúc đô thị chia sẻ với báo chí.
Có thể nói thẳng ra, điều chỉnh quy hoạch nhiều trường hợp ở đường Lê Văn Lương sai luật pháp, cần phải xử lý tận gốc.
Thời gian tới, cần mở rộng thanh tra thêm nhiều khu vực khác ở Hà Nội để làm rõ thêm những bất cập trong quản lý quy hoạch xây dựng ở Hà Nội.
Cũng như tạo cơ sở để nhóm lợi ích lộ ra, đề nghị cơ quan công an vào cuộc điều tra.
Đồng quan điểm, giáo sư Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho rằng cần phải xử lý nghiêm, làm điểm đối với từng tổ chức cá nhân, kể cả những người đã về hưu.
Quy trình xử lý theo các bước: trước tiên xem xét sai phạm, sau đó.
Quy các sai phạm này tiêu tốn bao nhiêu tiền, gây bao nhiêu tác hại cho người dân sinh sống tại chỗ.
Sau đó, căn cứ vào số tiền, vào tác hại sẽ quy tội cho cá nhân tổ chức gây ra tình trạng này.
Từ đó, những người có chức năng phán quyết có thể đưa ra các hình thức xử lý, phê bình rút kinh nghiệm, cảnh cáo, kỷ luật ở mức độ cao hay xử lý theo hình sự.
Trước một loạt sai phạm nghiêm trọng xảy ra trên tuyến đường nóng về ủn tắc giao thông này.
Thanh tra Bộ Xây dựng đã đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Quy hoạch Kiến trúc và các cơ quan có liên quan khắc phục những vi phạm tồn tại đã nêu tại kết luận.
Tuy nhiên, điều người dân cũng như cộng đồng mạng mong chờ nhất lúc này không phải là những sợi dây kinh nghiệm không biết rút bao giờ mới hết.
Mà cần đưa ra ánh sáng pháp luật những người đã làm sai, ký điều chỉnh quy hoạch để rừng bê tông này mọc lên như nấm suốt thời gian qua.
Bên cạnh đó, Bộ Xây dựng cần xem xét lại còn có những khu vực nào đang cho phép cao ốc mọc lên dày đặc nữa hay không để kịp thời ngăn chặn bất cập đang xảy ra trên trục đường Tố Hữu Lê Văn Lương.
Giờ không thể phá bỏ những chung cư đã xây dựng kiên cố ở trục đường này vì còn quyền lợi của hàng ngàn hộ gia đình.
Mà việc thấu tình đạt lý nhất là cơ quan công an vào cuộc điều tra xử lý đúng người đúng tội.
Kể cả những người đã nghỉ hưu, không thể có tình trạng hạ cánh an toàn để xã hội phải gánh chịu hậu quả.
Để giữ sự nghiêm minh của pháp luật, các cơ quan thực thi pháp luật phải xử lý nghiêm các cá nhân và tổ chức liên quan.
Thậm chí phải phá rỡ những công trình sai phạm, gây ảnh hưởng lớn đời sống của nhân dân và uy tín của pháp luật.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 38 người có thu nhập từ Google với số thuế truy thu, phạt và tiền chậm nộp lên tới 169 tỷ đồng.
Đáng chú ý có một cá nhân có thu nhập rất lớn từ Google nhưng không nộp thuế, bị Chi cục thuế khu vực quận 7 Nhà Bè truy thu và phạt 31 tỷ đồng.
Một thông tin đáng chú ý khác là qua rà soát trách nhiệm nghĩa vụ thuế đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến các giao dịch.
Kinh doanh trên nền tảng mạng xã hội mà Tổng cục Thuế thực hiện trên sàn thương mại điện tử, trong đó có Tiki.
Trong các năm 2021 và 2022 thì đã phát hiện một số bất thường, trong đó có 175 doanh nghiệp kinh doanh trên sàn này có dấu hiệu rủi ro về nghĩa vụ thuế.
Thu thuế trên các nền tảng số là lĩnh vực rất mới và cũng gây thất thoát không nhỏ về thuế.
Vậy làm thế nào để tránh được điều này, đảm bảo công bằng trong nghĩa vụ thuế giữa lĩnh vực thương mại điện tử và thương mại truyền thống?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay chuyên gia kinh tế tài chính, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đến từ Học viện Tài chính để phân tích cụ thể hơn.
Vâng ạ, lần đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Ông có đánh giá như thế nào về những rủi ro về nghĩa vụ thuế, tình trạng gian lận trong kê khai và trốn thuế trong kinh doanh online hay là nói chung là trên các nền tảng số hiện nay?
Chúng ta biết rằng là cái việc mà đánh thuế thương mại điện tử và cái.
Kinh doanh trên nền tảng số nó là một trong những cái công việc mới.
Và đó là cái khó khăn không chỉ đối với ngành thuế Việt Nam mà đối với ngành thuế của tất cả các quốc gia trên thế giới hiện nay.
Và các quốc gia thì cũng đang dần dần hoàn thiện cái cơ chế đánh thuế này.
Ở Việt Nam thì cũng như vậy.
Trong thực tế thì chúng ta biết rằng là đối với cái việc mà đánh thuế với cái thương mại điện tử và cái kinh doanh trên nền tảng số này nó có nhiều cái khó khăn.
Thứ nhất là nó có nhiều loại.
Đó là cái mô hình kinh doanh trực tuyến của các cái tổ chức nhà nước, các cái tổ chức nước ngoài mà không có các cái đại diện tại cái quốc gia mà chủ sở hữu.
Và từ đó dẫn đến là cái việc đánh thuế của chúng ta nó rất khó khăn.
Cái điều thứ hai thì chúng ta thấy đó là những cái người mà có cái quyền lợi được hưởng từ các cái mạng điện tử này.
Ví dụ như đó là những người viết phần mềm.
Những người mà.
Có các cái quảng cáo và được quảng cáo trên các trang mạng của họ và từ đó họ phải đóng thuế cho phía Việt Nam.
Hay là ví dụ như là những cái người mà lại có cái quảng cáo trên các cái trang mạng đó ở Việt Nam.
Doanh nghiệp hoặc cá nhân muốn quảng cáo trên cái mạng toàn cầu.
Họ đưa ra họ quảng cáo thì họ cũng phải nộp thuế.
Và chúng ta có thu được cái thuế đó không là cả một vấn đề rất là lớn.
Đặc biệt là hầu hết các cái máy chủ lại đặt ở nước ngoài.
Và vì thế cho nên ý.
Cái việc mà thu thuế.
Nó gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, trong cái thời gian vừa qua thì chúng ta thấy rằng là Tổng cục Thuế Việt Nam đã có những cái chuyển mình rất là nhanh chóng.
Để từ đó có thể thu được thuế với các cái hoạt động kinh doanh này.
Nếu như vào năm 2016, cái việc thu thuế trên mạng điện tử chỉ đạt 48 tỷ thôi.
Thì đến năm 2021 chúng ta đã thu được 1.591 tỷ.
Đối với các cái chủ thể kinh doanh qua mạng xã hội.
Tức là những cái người mà.
Những cái nhà mạng.
Hoặc là Google.
Hoặc là Facebook, đúng không ạ?
Thế còn đối với những cái cá nhân mà viết các phần mềm ấy.
Thì chúng ta cũng thu được tương đối tốt.
Và riêng thành phố Hà Nội trong cái năm hai nghìn.
Thì với cái số này đã thu được hơn 2.000 tỷ.
Đây là một số không nhỏ.
Tuy nhiên cái việc thất thoát nó cũng rất là lớn.
Phó giáo sư đã nhắc đến cái việc là khó khăn trong việc truy thu.
Hay là phát hiện truy thu thuế những cá nhân kiếm tiền.
Từ các nền tảng.
từ gấp nền tảng số
Vậy thì ông có thể chia sẻ rõ hơn.
Phân tích cụ thể hơn về những nguyên nhân dẫn đến khó khăn này.
Chúng ta thấy rằng cái việc truy thu đối với những cái người mà kiếm cái thu nhập từ các cái nền tảng số.
Nó tương đối khó.
Bởi vì nó có mấy vấn đề.
Một là những cái người mà họ viết các cái phần mềm ấy.
Thì rõ ràng là họ viết cho các cái trang mạng.
Và họ thu tiền.
Họ trực tiếp giao dịch với nhau.
Và vì thế cho nên nếu họ không kê khai.
Thì chúng ta khó biết.
Vì chúng ta thiếu cái sự kết hợp.
Giữa các cái đơn vị trong cái nền kinh tế.
Cái điều thứ hai là.
Đối với những người mà kinh doanh chẳng hạn.
Thì họ cần quảng cáo.
Thì họ cũng chuyển tiền ra nước ngoài.
Nhờ các trang mạng quảng cáo.
Và các trang mạng họ kê khai hay không lại cũng là vấn đề.
Chưa nói đến những người kinh doanh trên mạng xã hội.
Thì một người có thể kinh doanh ở 10 mảng, đúng không ạ?
Trong tổng 23 cái nhà mạng mà nước ngoài đang kinh doanh ở Việt Nam ấy.
Thì một người có thể kinh doanh cả hai ba mảng đó.
Và chúng ta cũng khó lòng.
Để biết được người này là ai.
Bởi vì họ mỗi bang họ có một cái tên.
Chưa nói đến là.
Cái việc mà kinh doanh đó.
Họ có thể kết nối với nhau trên mạng.
Nhưng cái trả tiền thì lại trả tiền bằng tiền mặt.
Và chính cái trả tiền bằng tiền mặt này.
Làm cho thực tế chúng ta biết.
Không biết rằng cái giao dịch đó có phát sinh thật không.
Và cái việc nghĩa vụ thuế.
Nó có đi kèm hay không, vân vân.
Từ đó nó gây khó khăn cho công tác quản lý.
Đặc biệt là chúng ta.
Đang thiếu các cái cơ chế chế tài.
Mà kiểm tra.
Giám sát.
Cũng như là chúng ta cũng có cái sự phối kết hợp.
Nó chưa chặt trong cái thời gian vừa qua.
Việc thất thoát thuế liên quan đến việc kinh doanh.
Trên các nền tảng số là rõ ràng rồi.
Tuy nhiên ngoài ra chúng ta cũng phải đề cập đến cái nguy cơ.
Là gây ra cái tình trạng là bất bình đẳng.
Giữa những người kinh doanh.
Mà cụ thể ở đây là những người kinh doanh truyền thống.
Và những người kinh doanh trên nền tảng số.
Vậy thì liệu rằng các quy định của pháp luật hiện nay.
Thì đang có những cái bất cập gì không?
Và nếu có thì chúng ta cần phải thay đổi, cần phải bổ sung như thế nào để phù hợp trong thời đại hiện nay? Trước hết thì chúng ta thấy rằng là thế này.
Nếu mà nói về mặt nghĩa vụ đóng thuế.
Thì tất cả mọi cá nhân, tổ chức kinh doanh trên lãnh thổ Việt Nam.
Đều có cái trách nhiệm đăng ký kinh doanh.
Có cái trách nhiệm phải đăng ký thuế.
Và từ đó có cái mã thuế cũng như là phải tự tính toán.
Tự nộp thuế cho cơ quan thuế.
Tuy nhiên cái quy định đó.
Nó có đi vào thực tế hay không.
Lại là một vấn đề khác.
Đặc biệt là trên một lĩnh vực mới như thương mại điện tử.
Và ở đây thì chúng ta cũng phải thấy rõ là cái việc mà chúng ta quy định cái trách nhiệm của các cái sàn giao dịch thương mại điện tử là nó chưa rõ ràng.
Ngoài 23 cái sàn mà có cái máy chủ ở nước ngoài ra.
Thì chúng ta còn hàng trăm cái sàn trong nước.
Và rõ ràng cái việc quản lý nó.
Nó chưa đi vào nề nếp.
Chưa có quy định cụ thể.
Cái điều thứ hai.
Đó là cái trách nhiệm của cái người kinh doanh.
Cũng chưa được đề cập một cách rõ ràng.
Chưa có một cái quy định cụ thể.
Nếu anh kinh doanh trên mạng đó thì một cái thời hạn bao nhiêu lâu bắt buộc anh phải đăng ký kinh doanh.
Bắt buộc anh phải có mã thuế.
Và nếu như anh kinh doanh nhiều mảng thì cái cách thức quản lý ra sao?
Có cả người kinh doanh vừa kinh doanh truyền thống lại vừa kinh doanh trên mạng.
Thì cái cách quản lý thế nào?
Nó cũng cần phải có quy định cụ thể.
Thêm nữa thì cái trách nhiệm giữa cái Bộ Công Thương.
Cái người đăng ký kinh doanh và quản lý kinh doanh.
Kết hợp với Bộ Tài chính, cơ quan thuế.
Và kết hợp với các cái bộ thông tin truyền thông cũng như là Bộ Công an trong việc quản lý kinh doanh trên mạng.
Nó cũng cần phải có cái sự kết hợp chặt chẽ và phân vai rõ ràng cho từng cái cơ quan.
Trong đó chúng ta cũng cần phải nói đến cái chế tài thưởng phạt.
Đó là cái chế tài thưởng phạt của chúng ta trong cái thời gian vừa qua.
Nó cũng có một cái mức quy định rõ ràng.
Nhưng nó chưa đủ mạnh và thiếu cái tính răn đe.
Từ đó làm cho các cái chủ thể họ cũng không quan tâm lắm đến cái việc thực thi đúng cái quy định của luật pháp.
Và vì thế cho nên dẫn đến là cái việc mà kê khai cũng như là nộp thuế trên mạng xã hội nó còn có những cái vấn đề.
Vâng ạ, chúng ta đang nhắc đến những cái nguyên nhân.
Vậy thì đâu sẽ là giải pháp ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là để mà có thể chống cái thất thu thuế trên mạng.
Trên cái kinh doanh số và trên cái thương mại điện tử thì chúng ta thấy rằng là đầu tiên chúng ta phải hoàn thiện các cái quy định pháp luật về kinh doanh trên mạng điện tử, và rõ ràng là nó phải thay đổi liên tục vì cái kinh doanh thương mại điện tử này nó phát triển rất nhanh, và cùng với cái sự phát triển của cái kinh tế số thì cái hoạt động thương mại điện tử nó cũng phát triển nhanh chóng, thì chúng ta cũng phải đi theo nó một cách rất nhanh.
Cái điều thứ hai đó là phải quy định trách nhiệm rõ ràng.
Về đăng ký kinh doanh, về lấy mã số thuế, kê khai thuế và các cái điều kiện khác để mà buộc các cái chủ thể kinh doanh phải thực thi.
Cái điều thứ ba là chúng ta phải quy định rõ cái trách nhiệm của các sàn thương mại điện tử.
Sàn thương mại điện tử trước hết là phải là cái người tổ chức một cái chợ, và nếu trong trường hợp anh mà trả chi phí thì anh phải có trách nhiệm nộp thay cho cái người mà Kinh doanh. kinh doanh.
Và chúng ta thấy rằng cái quy định, cái trách nhiệm của từng cái bộ ban ngành.
Trong cái việc cung cấp các cái thông tin, ví dụ như là cái Bộ Thông tin Truyền thông, anh phải cung cấp các cái website và kinh doanh trên mạng cho bên cơ quan thuế.
Bên ngân hàng nhà nước, ngân hàng thương mại anh phải cung cấp các cái tài khoản của những cái chủ thể kinh doanh mà đã đăng ký.
Và bên cái bộ thông tin truyền thông anh phải quản lý đầy đủ các cái nhà mạng.
Thì từ đó phân vai một cụ thể thì nó sẽ rất là dễ.
Và cái điều quan trọng đó là cái việc phải nâng cấp cái hạ tầng công nghệ thông tin.
Áp dụng cái trí tuệ nhân tạo cũng như là thực thi các cái hoạt động quản lý kinh tế số.
Thì từ đó chúng ta sẽ lấy số hóa để quản lý số hóa nó sẽ thuận lợi hơn.
Và cuối cùng thì rõ ràng là cái chế tài thưởng phạt nó phải nghiêm minh, đủ cái sức răn đe, làm cho cái hoạt động thu thuế của chúng ta nó đi vào nề nếp thì chúng ta có thể chống thất thu tốt nhất.
vâng ạ một lần nữa thì xin cảm ơn phó giáo sư thế diễn linh trọng thịnh đã đến với trường khoa của chúng ta ngày hôm nay và có những phân tích hết sức cụ thể vừa rồi